Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan đến diễn biến xét xử vụ án cựu trụ trì lừa đảo tại tỉnh Vĩnh Long.
Nói lời sau cùng tại tòa, Phạm Văn Cung thừa nhận bản thân là người không tốt.
Bị cáo hai lần nhắc lại việc xin nhận mức án tử hình.
Hãy cùng chúng tôi theo dõi chi tiết nội dung phiên xét xử ngay sau đây.
Theo thông tin từ Dinh trong bài viết, cựu trụ trì lừa hơn 67 tỷ xin nhận mức án tử hình.
Sáng 14 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tiếp tục xét xử bị cáo Phạm Văn Cung, 40 tuổi.
Từng là trụ trì chùa ở Vĩnh Long, và Nguyễn Tuấn Sĩ, 54 tuổi, lái xe ôm, cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đã nêu quan điểm luận tội.
Căn cứ hành vi của từng bị cáo để đề nghị mức án.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân giữ nguyên quan điểm như cáo trạng truy tố.
Đề nghị tòa tuyên bị cáo Cung mức án chung thân, bị cáo Sĩ từ 3 đến 5 năm tù.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân, Cung đã lợi dụng danh nghĩa nhà chùa và trung tâm suối nguồn tình thương.
Tìm cách liên hệ và gặp nhiều người có điều kiện kinh tế.
Cung tự giới thiệu về công việc từ thiện để họ cảm thông và trợ giúp.
Đồng thời chủ động dựng lên các sự kiện không có thật như dựng chuyện bị bắt cóc.
Lâm trọng bệnh để lừa tiền của nhiều người.
Cung còn tự giới thiệu quen với nhiều lãnh đạo cấp cao, tự nhận là mật vụ, tình báo.
Tạo lòng tin cho nạn nhân để chiếm đoạt tài sản.
Cung bị cáo buộc lôi kéo Sĩ và Lê Nguyên Khoa, 34 tuổi.
Ở thành phố Cần Thơ tham gia vào thực hiện hành vi phạm tội.
Với các thủ đoạn trên, Cung cùng đồng bọn đã chiếm đoạt của 4 người phụ nữ hơn 67 tỷ đồng.
Đối với Khoa, cảnh sát truy nã, khi nào bắt được sẽ tiến hành xử lý sau.
Tại phiên tòa, các nạn nhân yêu cầu bị cáo hoàn trả lại số tiền đã chiếm đoạt.
Đối với bị cáo Sĩ, được cho là bị lôi kéo tham gia vào việc lừa đảo 600 triệu đồng.
Phía nạn nhân đề nghị tòa xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Bởi trong số tiền 600 triệu đồng này, bị cáo Sĩ không lấy.
Nữ nạn nhân ý kiến, ông Sĩ không lấy 600 triệu đồng, có hoàn cảnh khó khăn.
Và gia đình đã khắc phục hậu quả hơn 10 triệu đồng.
Tuy nhiên, bị hại không nhận và cho lại bị cáo.
Mong tòa xem xét cho bị cáo có cơ hội.
Nói lời sau cùng tại tòa, Cung thừa nhận bản thân là người không tốt.
Bị cáo hai lần nhắc lại việc xin nhận mức án tử hình.
Theo bị cáo, mức án chung thân mà đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đã đề nghị.
Chưa tương xứng nên xin nhận mức án tử hình.
Bị cáo gửi lời xin lỗi đến các bị hại, người thân và cảm ơn các cơ quan tố tụng.
Hội đồng xét xử bước vào nghị án.
Dự kiến sẽ tuyên vào lúc 15h30 chiều 14 tháng 4.
Cũng theo một bài viết trên Zing, trước đó trong phiên tòa ngày 13 tháng 4.
Khi được hội đồng xét xử xét hỏi, bị cáo Phạm Văn Cung, 40 tuổi.
Từng là trụ trì ở Vĩnh Long, thừa nhận hành vi lừa đảo chiếm đoạt 67 tỷ đồng.
Như cáo trạng truy tố của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Bài viết có tiêu đề Cựu trụ trì khai lý do lừa hàng chục tỷ đồng của bốn phụ nữ cho biết.
Bị cáo Cung khai bản thân còn vướng bận trần đời.
Năm 2005, ông ta lâm vào cảnh nợ nần.
Tại tòa, Phạm Văn Cung cho rằng mình không lợi dụng chức trụ trì.
Và giám đốc Trung tâm Cô Nhi viện Phật giáo Suối Nguồn Tình Thương.
Mà dùng uy tín cá nhân để vay mượn tiền.
Khi mất cân đối tài chính, bị cáo dựng lên chuyện không có thật.
Sử dụng thủ đoạn gian dối nhằm mượn tiền của các nạn nhân để trả các khoản vay trước đó.
Trước câu hỏi của hội đồng xét xử về việc vì sao thiếu nợ nhiều người.
Phạm Văn Cung lẩn tránh, chỉ thừa nhận đã đi tu.
Nhưng còn chất người đời nên nợ nần.
Trước câu hỏi làm cách nào để bị cáo tạo lòng tin với các bị hại?
Bị cáo trả lời chủ tọa rằng đã lợi dụng uy tín có từ trước để dựng lên nhiều chuyện gian dối.
Như bị bắt cóc, tự tử.
Phạm Văn Cung khai, bị cáo chủ yếu là lấy uy tín cá nhân.
Và thừa nhận đã làm quen với nhiều người phụ nữ nhằm mượn tiền sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hầu tòa với vai trò đồng phạm. Bị Nguyễn Tuấn Sĩ, 54 tuổi.
Chạy xe ôm ở thành phố Vĩnh Long.
Bị cáo buộc giúp sức Phạm Văn Cung và Lê Nguyên Khoa, 36 tuổi, đang bỏ trốn.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt 600 triệu đồng.
Khi bị xét hỏi, ông Sĩ thừa nhận được Cung nhờ đóng vai chủ tiệm cầm đồ.
Bị cáo Sĩ khai sau khi nhận 600 triệu đồng từ nạn nhân.
Bị cáo chuyển cho Khoa và được nhận lại 500.000 đồng.
Bị cáo chỉ giúp sức đúng một lần.
Còn các nạn nhân trong vụ án khai, họ tin tưởng Cung khi thấy.
Bị cáo tổ chức các chương trình từ thiện giúp đỡ nhiều hoàn cảnh khó khăn, là trẻ mồ côi.
Không nghĩ rằng bị lợi dụng, họ đã chuyển cho Phạm Văn Cung hàng chục tỷ đồng.
Theo cáo trạng, Phạm Văn Cung và Nguyễn Tuấn Sĩ, 54 tuổi.
Chạy xe ôm ở thành phố Vĩnh Long, cùng bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ông Cung bị bắt tạm giam cuối năm 2020, còn ông Sĩ được tại ngoại.
Đồng phạm của Cung là Lê Nguyên Khoa, 36 tuổi, ở thành phố Cần Thơ.
Đã bị cơ quan điều tra truy nã. Khi nào bắt được sẽ xử lý sau.
Cơ quan tố tụng xác định năm 2005, Cung là tu sĩ có pháp danh Thích Phước Ngọc.
Tu tại chùa Phước Quang ở huyện Tam Bình.
Năm 2008, bị cáo được bổ nhiệm làm trụ trì.
Cũng trong 2008, Trung tâm Cô Nhi viện Phật giáo Suối Nguồn Tình Thương.
Nuôi dạy trẻ mồ côi được thành lập.
Đến tháng 11 năm 2012 đi vào hoạt động. Cung được giao làm giám đốc trung tâm này.
Sau đó Cung tổ chức nhiều chương trình.
Sự kiện để tạo uy tín.
Cơ quan chức năng xác định Cung tự xưng quen với lãnh đạo cấp cao.
Làm các video hoạt động từ thiện để đưa lên mạng xã hội.
Từ đó, bị cáo quảng bá hình ảnh tạo lòng tin với nhiều người.
Cung bị cáo buộc lợi dụng danh nghĩa nhà chùa và trung tâm cô nhi viện.
Khi liên hệ nhiều người có điều kiện kinh tế để nhờ họ giúp đỡ nuôi dạy trẻ mồ côi.
Ngoài ra, bị can chủ động dựng lên các sự kiện không có thật.
Như bị bắt cóc để mượn tiền của nhiều người.
Theo điều tra, Phạm Văn Cung.
Có hành vi gian dối để chiếm đoạt hơn 67 tỷ đồng.
Của bốn người phụ nữ ở tp hcm, Hà Nội và Hưng Yên.
Bài viết bị cáo buộc lừa gần 68 tỷ đồng.
Cựu trụ trì từ chối luật sư bào chữa trên báo Tuổi Trẻ, dẫn lời Viện Kiểm sát cho hay.
Hành vi lừa đảo do Cung và đồng bọn thực hiện diễn ra trong thời gian dài.
từ năm hai nghìn mười năm đến hai nghìn hai mươi
Tại nhiều địa phương và nhiều lần phạm tội trên địa bàn Vĩnh Long.
Cung và Khoa đã lôi kéo Sĩ giúp sức cùng tham gia thực hiện hành vi lừa đảo.
Năm 2018, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Vĩnh Long.
Đã đình chỉ hoạt động Phật sự đối với Thích Phước Ngọc, tức là Phạm Văn Cung.
Đến ngày 18 tháng 11 năm 2019, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Vĩnh Long.
Bãi nhiệm Thích Phước Ngọc khỏi vị trí trụ trì chùa Phước Quang.
Ngày 17 tháng 8 năm 2020, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Vĩnh Long quyết định.
Cho Thích Phước Ngọc, thế danh Phạm Văn Cung nghỉ sinh hoạt tôn giáo.
Thu hồi chứng điệp thọ giới và giấy chứng nhận tăng ni.
Cuối năm 2020, Phạm Văn Cung bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long bắt tạm giam.
Phiên xét xử sơ thẩm được cảnh sát bảo vệ nghiêm túc, đồng thời có rất nhiều người là bị hại.
Người có nghĩa vụ liên quan đến tham dự.
Bị cáo Phạm Văn Cung đã từ chối luật sư bào chữa cho mình.
Dù trước đó cơ quan chức năng đã chỉ định luật sư tham gia tố tụng.
Thưa quý vị, mặc dù đã đi tu và là trụ trì của một ngôi chùa tại Vĩnh Long.
Bị cáo Phạm Văn Cung vẫn thực hiện hành vi lừa đảo với số tiền lên tới hàng chục tỷ đồng.
Sau khi xin nhận án tử, mức án chính thức dành cho bị cáo này là gì?
Những thông tin tiếp theo về vụ án sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.